Người điều khiển xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 86B 01087 là Lê Thanh Trúc và đã tử vong tại hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân hiện đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để có căn cứ khởi tố bị can về hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện hàm tân hiện đang tiếp tục củng cố hồ sơ để có căn cứ khởi tố bị can về hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển

hiện tại thì có nhiều cái trò giải trí lắm nhưng mà kịch nó là một cái trò giải trí rất là đặc biệt

nhưng mà thật ra là vừa đi coi kịch nó vừa giải trí mà nó vừa có những cái kiến thức rất là hay

và thật ra thì cũng rất là bức bách đâu có thể nào đi xa được cũng không thể nào mà đi nhảy nhót hát ca được

Ở góc độ ngược lại, cảm kích là cảm xúc chung của tất cả nghệ sĩ sân khấu giai đoạn này.
Mỗi khán giả lựa chọn thưởng thức nghệ thuật tương tác này hoàn toàn đến từ tình cảm với kịch nói.
Đồng thời cũng phần nào thể hiện nhu cầu thực có của khán giả tìm đến những không gian giải trí giữa giai đoạn thử thách với Covid-19.
Khi mình diễn ở sân khấu kịch Cáp cái vở Cầu Đồng này, khi mình nhìn xuống khán phòng thấy khán giả đeo khẩu trang không.
Mình không thấy đầu người mà mình thấy màu xanh không. Mình.
Tự nhiên mình thấy mình xúc động, mình thương là khán giả còn thương nghệ sĩ của sân khấu kịch Idecaf quá.
Vào những cái suốt trước trời mưa rất là to, mà gần như là mưa suốt từ chiều cho đến lúc mà khoảng 11, 12 giờ.
Nhưng mà anh em nghệ sĩ ở trên sân khấu kịch Idecaf diễn thì lúc mà chào khán giả, nhìn xuống khán giả vẫn đầy ắp tiếng cười, cũng như là không có khán giả nào bỏ ghế cả.
Tại sân khấu IDECAF, kịch bản Cậu Đồng và Mưu bà Tú vẫn được ưu tiên xếp nhiều suất diễn từ nay đến đầu tháng 9.
Sân khấu kịch Thế giới trẻ cũng bắt đầu sáng đèn trở lại từ cuối tuần này với các kịch bản nhiều tiếng cười như Cuộc chiến sắc đẹp, Chuyện tình Bangkok, Bao giờ mẹ lấy chồng.
Sân khấu nhỏ 5B Võ Văn Tần chỉ đang giữ lại hai kịch bản Bộ Công Anh và Diệu ơi vào hai tối cuối tháng 8, kết hợp một suất đặc biệt Bộ Công Anh vào tối ngày 2 tháng 9.
Còn hai điểm diễn Hồng Vân Chợ Lớn và Hoàng Thái Thanh vẫn lặng lẽ chờ thông tin kiềm chế dịch bệnh ở mức cao nhất mới công bố lịch diễn tiếp theo.
Thưa quý vị, nhân vật của Sáng Phương Nam ngày hôm nay sẽ là một nhiếp ảnh gia đặc biệt, nghệ sĩ Võ Viết Đức.
Năm nay ông đã 102 tuổi nhưng tay máy xứ Huế này vẫn còn khỏe mạnh và minh mẫn.
Sống qua hai thế kỷ, ông là nhân chứng hiếm hoi còn lại của nhiều giai đoạn lịch sử đầy biến động.
Vào tháng 9 năm 1945, ông tham gia đoàn giải phóng quân Nam Tiến đánh Pháp tại chiến trường Nha Trang.
Năm 1947, mặt trận Huế vỡ, Võ Viết Đức mua ngay chiếc máy ảnh để kiếm sống bằng nghề chụp bóng.
Cái tên Võ Viết Đức đã xuất hiện trong làng nhiếp ảnh xứ Huế, cùng với những tên tuổi nổi tiếng của nhiếp ảnh cố đô.
Với nhiều bức ảnh nghệ thuật, thời sự, phóng sự ảnh trên các báo và tạp chí miền Nam.
Ảnh của ông được nhiều giải trong nước và quốc tế.
Sau gần 70 năm trong hành trình chinh phục cái đẹp, dấu chân in trên nhiều nẻo đường tổ quốc, Võ Viết Đức là một trong những gương mặt điển hình của nhiếp ảnh Huế thời chiến tranh.
Và cũng là người tiếp nối phát triển nhiếp ảnh Huế thời bình.
Ông thuộc lớp người sống đẹp, có cốt cách văn hóa và hết lòng với nghề.

Mùng 2 tháng 9 và kỷ.
Niệm 66 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10, bảo đảm nhu cầu đi lại của người dân cũng như yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải khách bằng xe buýt.
Bố trí xe bảo đảm số lượng và chất lượng tham gia hoạt động trên các tuyến, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Đồng thời xây dựng kế hoạch bố trí xe tăng cường phục vụ trên các tuyến thông qua các bến xe.
Các điểm trung chuyển trong những ngày cao điểm để kịp thời giải tỏa khách khi lượng khách tăng đột biến.
Các doanh nghiệp hoạt động vận tải khách bằng xe taxi được yêu cầu bố trí phương tiện bảo đảm về số lượng.
Chất lượng và người lái phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân trên địa bàn.
Đối với hoạt động vận tải khách liên tỉnh, hợp đồng và du lịch, các đơn vị kinh doanh khai thác bến xe.
Phải niêm yết đầy đủ thông báo về luồng tuyến, chuyến lượt, giờ xe chạy, giá vé.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các bến xe phối hợp với các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh.
Triển khai sớm các hình thức bán vé online, đặt vé qua tổng đài của đơn vị vận tải.
Có phương án dự phòng các xe tăng cường trên các tuyến để kịp thời giải tỏa khách tăng đột biến tại bến xe.
Hạn chế thấp nhất việc ứ động khách trong bến.
Để kịp thời tiếp nhận, xử lý và giải quyết các thông tin phản ánh liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Cục Đường sắt Việt Nam công bố số điện thoại đường dây nóng tại các khu vực Bắc Trung Nam trực thuộc 24 trên 24 giờ.
Tổng đài điện thoại đường dây nóng.
điện thoại đường dây nóng tám mươi sáu năm nghìn ba trăm sáu mươi bảy năm trăm sáu mươi năm
Chi tiết số điện thoại của các cán bộ phụ trách công tác vận tải và bảo đảm an toàn giao thông đường sắt như sau.
Ông Uông Đình Hùng, Phó trưởng phòng vận tải an toàn giao thông.
Số điện thoại 0904 133 074, phụ trách về công tác an toàn đường sắt trực tổng đài.
Ông Nguyễn Giang Hải, trưởng phòng thanh tra an toàn 1.
Số điện thoại 0913 061 437, phụ trách khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở ra các tỉnh phía Bắc.
Ông Phan Thanh Hòa, trưởng phòng thanh tra an toàn 2.
Số điện thoại 0909 678 405, phụ trách khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định. 4.
Ông Đỗ Hoàn Thành, trưởng phòng thanh tra an toàn ba.
Số điện thoại 0918 679 225, phụ trách khu vực các tỉnh từ Bình Định đến tp Hcm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế có.
Yêu cầu các cơ quan đơn vị chức năng tăng cường lực lượng kiểm tra, ngăn chặn người xâm nhập vào địa bàn.
Cả trên đường sông, đường biển, đường bộ và đường sắt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị các cơ quan đơn vị địa phương.
Tăng cường kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm tình trạng người dân, phương tiện vào địa phương.
Mà không được kiểm tra kiểm soát tại các chốt kiểm tra y tế liên ngành.
Các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt, nắm vững nguyên tắc bốn tại chỗ.
Tập trung huy động lực lượng cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Không được chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Tổ chức ra từng đối tượng có yếu tố dịch tễ để giám sát chặt chẽ theo quy định.
Các khu cách ly phải tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để dịch bệnh lây lan từ những nơi này.
Các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh phải thực hiện phân luồng, phân tuyến khám chữa bệnh.
Đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân, có phương án chăm sóc tốt hơn.
Bảo vệ tốt nhất an toàn cho lực lượng bác sĩ, cán bộ y tế.
Đặc biệt là tại các bệnh viện điều trị người mắc bệnh COVID-19.